Tính từ ngày 24 tháng 7 đến hết ngày 24 tháng 8, tức là tròn một tháng kể từ khi COVID-19 tái bùng phát.
Đà Nẵng đã ghi nhận tổng cộng hơn 370 trường hợp dương tính với COVID-19, trong đó thì có 22 trường hợp tử vong.
Trong một tháng qua, Đà Nẵng đã xác định được hơn 11.300 trường hợp F1, hơn 14.300 trường hợp F2.
Hiện trên địa bàn thành phố còn một số điểm nóng COVID-19 như chợ Tân Lập, chợ siêu thị.
Chợ Lầu Đèn, chợ Hà Thân và chợ Bắc Mỹ An trước tình hình dịch bệnh.
Đà Nẵng đang tiếp tục ra soát và lấy mẫu các đối tượng liên quan đến các bệnh nhân mới để cách ly theo đúng quy định.
Đồng thời triển khai theo dõi qua ứng dụng Bluezone.
Tính đến ngày 23 tháng 8, tổng lượt cài đặt ứng dụng Bluezone tại Đà Nẵng là hơn 462.000 lượt, chiếm 40,75% dân số.